Thưa quý vị, hai thanh niên mang dao và súng đi tìm người chạy xe có tiếng động cơ lớn gây ồn ào để đánh và hậu quả là khiến một người tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo Nguyễn Xuân Thiện, 24 tuổi và Nguyễn Anh Vĩ, 19 tuổi, cùng trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 12 năm 2021, trong lúc ở nhà một người bạn tại thôn Đắc Rao Lớn thì Thiện nghe thấy tiếng động cơ xe mô tô nổ lớn gây tiếng ồn chạy ngang qua đường trước nhà nên Thiện đã rủ Vĩ đi tìm người chạy xe gây tiếng ồn để đánh.
Thiện đã lấy súng hơi bắn đạn chỉ, còn Vĩ lấy một con dao. Khi đi đến khu vực ngã ba đường giao nhau thuộc thôn Đắc Rau Lớn, thị trấn Đắc Tô thì gặp A Bông và A Rồng cùng đi chiếc xe bị cụt bô.
Tại đây giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Vĩ dùng dao chém A Rồng bị thương, còn Thiện đã dùng súng bắn khiến A Rồng tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thiện 20 năm tù và Nguyễn Anh Vĩ 10 năm tù cùng về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng gồm Cao Hoàng Bảo Anh, Nguyễn Thanh Phong, Trương Quốc An, Đào Chí Linh, Nguyễn Gia Vĩ và Nguyễn Thành Phát cùng chú tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 20 h 20 phút ngày 6 tháng 4, do có mâu thuẫn từ trước nên 6 đối tượng đã đi đến nhà một người dân tại ấp Phú An, xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình tìm Nguyễn Phước Thạnh, chú xã Tân Quế Trung, huyện Vũng Liêm để giải quyết.
Đến nơi, nhóm của Linh đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi và chém nhiều nhát, làm Thạnh ngã gục tại chỗ và được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đến ngày bảy tháng 4 thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Chỉ trong vòng 5 ngày từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4 năm 2023, Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp bắt giữ hai vụ, ba đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường xảy ra trên địa bàn, kịp thời thu hồi tài sản trả lại cho các nạn nhân.
Vào trưa ngày 13 tháng 4, Công an huyện Thạch Hà tiếp nhận đơn trình báo của một người dân về việc bị một đối tượng đi xe máy từ phía sau tiến lên áp sát giật một chiếc điện thoại.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Đại sinh năm 1999 cùng tang vật là một chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy đối tượng sử dụng làm phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.
Trước đó ngày 8 tháng 4, Công an huyện Thạch Hà đã điều tra và bắt giữ Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1996 và Trần Hữu Thịnh, sinh năm 2005.
Về hành vi cướp tài sản là chiếc điện thoại của một người dân đang đi trên đường.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản khác trên địa bàn.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Tuấn và Thịnh để tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, để đủ điều kiện mở phòng khám chữa bệnh, hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương đã liên hệ mua bằng giả của một trường cao đẳng về sử dụng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố đối với hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ cùng về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các bị can trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế.
Để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Sau đó sử dụng các chứng chỉ hành nghề này để mở phòng khám nha khoa trên địa bàn thị xã Đức Phổ.
Hiện các vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hai bị cáo là Huỳnh Thanh Tuấn sinh năm 1991 và Lưu Thị Kim Loan sinh năm 1978.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang đã bị tòa nhân.
Dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt tổng cộng là 36 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 8 năm 2020, để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Tuấn lên mạng xã hội đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Thửa đất có địa chỉ tại xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp với giá là 7 triệu đồng.
Sau đó Tuấn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả này đi cầm cho một người với giá là 400 triệu đồng.
Bằng hình thức hợp đồng chuyển nhượng.
Đến cuối năm 2020, Tuấn bàn bạc với Loan đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để đi vay lấy tiền tiêu xài và Loan đã cung cấp bản sao giấy tờ cá nhân cũng như là người thân cho Tuấn.
Với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã cầm cố cho một người dân để lấy 700 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Sau đó do không có tiền trả lãi và bị chủ nợ phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giả.
Nên tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Thanh Tuấn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
4 năm tù về tội làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 20 năm tù.
Lưu Thị Kim Loan 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù về tội làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt là 16 năm tù.
Ngoài ra, hai bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Thêm một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới vừa xuất hiện trong mấy ngày gần đây.
Đó là các đối tượng đã giả danh lực lượng công an để gọi video call Zalo cho người dân.
Và yêu cầu làm theo sự hướng dẫn của các đối tượng.
Sau khi tài khoản được kích hoạt thì bọn chúng sẽ sử dụng để lừa đảo.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Lê Thu Hằng, thành phố Hà Nội.
Cách đây 2 ngày, chị đã nhận được cuộc gọi của một đối tượng.
Tự xưng là công an ở một đơn vị.
Đóng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người này yêu cầu chị phải gọi điện gia lô bằng hình ảnh để nói chuyện.
Nếu không sẽ chuyển hồ sơ của chị sang bên tòa án.
Lo ngại có chuyện chẳng lành, chị Hằng đã gọi lại theo yêu cầu của đối tượng.
Vụ việc trên cho thấy hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo ngày càng tinh vi với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Thay vì chỉ nhắn tin, gọi điện như trước.
Thì giờ chúng sử dụng cả.
Trang phục của lực lượng công an để lừa đảo.
Ngoài ra, các hacker còn thu thập, tái tạo giọng nói qua phần mềm AI để tạo thêm lòng tin.
Sau đó lừa đảo chuyển tiền hoặc mục đích khác.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là tuyệt đối là không làm việc với những người mà gọi điện qua điện thoại.
Hoặc là quay video clip tự xưng danh là cơ quan chức năng công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân.
Tại vì trong luật cũng đã quy định, luật tố tụng và luật hình sự quy định là cái việc mà làm việc với cơ quan công an là.
Đều phải thông qua chính quyền địa phương.
Rồi các lệnh bắt, lệnh giữ văn tố tụng là điều của tham gia của địa phương và người chứng kiến.
Việc sử dụng công nghệ deepfake, AI hay gọi điện video giả danh lực lượng công an để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng trong thời gian tới.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác và phải tỉnh táo xử lý các tình huống khi thấy cuộc gọi có dấu hiệu lạ.
Để tránh rơi vào cái bẫy của kẻ lừa.
Đảo. Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Ngoài ra, Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng tài xế ô tô tông 17 xe máy.
Khiến 18 người bị thương ở ngã tư Võ Chí Công, Sơn La.
Cụ thể, sau khi hết hạn tạm giữ, cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định khởi tố bị can đối với ông Hoàng Ngọc Vĩnh.
Sinh năm 1960, trú tại Bồ Đề Long Biên, Hà Nội, về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Và tạm giam 4 tháng đối với tài xế này để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 4, tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển kiểm soát 29A 80312 do tài xế Vĩnh điều khiển với 17 xe máy.
Hậu quả đến nay chưa có người tử vong, có 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời và đang điều trị tại bệnh viện.
Với hành vi cố ý gây thương tích, bị can Nguyễn Hoàng Biểu sinh năm 1997, trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo cơ quan điều tra vào khoảng 19 h 30 phút ngày 24 tháng 1 năm 2023, tại khu vực ấp Hòa Thạnh, xã Châu Phong.
Bửu gặp Võ Trường Giang đang ngồi uống nước tại một quán cà phê.
Trong lúc trò chuyện thì cả hai đã xảy ra mâu thuẫn, Bửu đã cầm dao xông vào chém nhiều nhát khiến cho nạn nhân thương tích nặng.
Hiện vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Quý.
Sinh năm 1967, trú tại tỉnh Lào Cai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng đầu tháng 8 năm 2022, Quý biết Sùng Mí Tú, trú tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, là người có liên quan đến vụ việc.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu do Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đang giải quyết theo quy định.
Dù không quen biết nhưng Quý đã điện thoại cho Tú, tự nhận mình có nhiều mối quan hệ.
Với công an Hà Giang sẽ xin được hàng ra và không bị xử phạt, không bị đi tù và yêu cầu Tú chuyển 550 triệu đồng để lo việc.
Sau khi chuyển tiền, Tú vẫn bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu toàn bộ hàng hóa.
Nhận thấy bị lừa, Tú đã làm đơn tố cáo đến công an tỉnh Hà Giang.
Mặc dù không phải là các đại lý bán vé máy bay, tuy nhiên bốn đối tượng ở Thanh Hóa đã tự lập ra và mua các fanpage.
Lấy tên các phòng vé máy bay để nhận tiền đặt mua vé rồi chiếm đoạt mà không trả vé cho khách.
Và với hành vi này, bốn đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đôn Khánh, Lê Sĩ Tú, Lê Văn Bình, Lê Văn Ngọc, cả bốn đều ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị phát hiện bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền đặt mua vé máy bay.
Của nhiều người ở các địa phương trong nước với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Khuyến mãi, giảm giá hay quảng cáo sai sự thật về thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe để trục lợi thì không phải là mới, nhưng vẫn có nhiều người bị sập bẫy.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Trong tháng 3 năm 2023, tại chợ Suôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Đã có một nhóm đối tượng lạ mặt dựng rạp để bán đồ gia dụng với hình thức mua hàng tặng quà với giá thành cao gấp 5 đến 7 lần.
Tuy nhiên, sau khi nhận hàng, người dân không hề nhận được quà tặng như đã hứa.
Không chỉ vậy, đã có 12 hộ dân trao tiền nhưng không nhận lại được sản phẩm.
Tổng thiệt hại lên tới gần 50 triệu đồng. Thế thì nó có một số nhân viên của nó đi thu tiền thì nó cứ bảo rằng là các bà cứ nộp tiền đi, người ta mua xong rồi người ta lại trả lại tiền như cơm sáng, chứ hàng này là hàng quảng cáo chứ không ai lấy tiền của các bà đâu. Thế là chúng tôi cũng
Còn tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang đã xuất hiện tình trạng thổi phồng công dụng của các thực phẩm chức năng.
Gắn mác nước ngoài để bán cho người cao tuổi.
Với niềm tin sẽ chữa khỏi bách bệnh, lại còn được giảm giá, tặng quà khi đi họp.
Có hàng nghìn lượt người đến mua các loại thực phẩm bổ sung như sâm nhung, hắc sâm, sâm lát với mức giá đến hàng triệu đồng.
Để nhân dân, toàn thể nhân dân nắm được và cũng khuyến cáo ông các bà trong gia đình nhà mình không nên tụ tập đông người.
Và đồng thời cũng không nên nghe cái thổi phồng của sản phẩm để ảnh hưởng đến cái việc mà tiền mất tật mang.
Không chỉ ở Tiên Lữ, Văn Giang mà còn có nhiều người tại các vùng quê trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tuyên truyền, triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh nhằm ngăn chặn hành vi này.
Nhưng với những thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt của các đối tượng, vẫn có nhiều người cả tin bị chúng lợi dụng.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với cả các phòng chức năng cùng với các công an các huyện, thị xã, thành phố tăng cường nắm tình hình địa bàn, đối tượng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng có cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên truyền các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Để người dân được biết và có biện pháp phòng tránh.
Thời gian qua đã có nhiều bài học đắt giá về những chiêu trò.
Thủ đoạn lừa đảo nhưng vẫn còn không ít người sập bẫy.
Để ngăn chặn tình trạng này, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Chính quyền cơ sở cần tăng cường quản lý nhà nước, kiểm soát các hoạt động của công ty doanh nghiệp về địa phương.
Để tổ chức hội thảo, quảng cáo, tiếp thị sản phẩm.
Và hơn hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.